Tiếp tục phiên họp thứ 6, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý ngoại thương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến về việc có nên quy định tổ chức xúc tiến thương mại tại nước ngoài trong dự thảo luật hay không.
Đa số đại biểu cho rằng cần cân nhắc kỹ vấn đề này.
Theo các đại biểu, nên tiếp tục phát huy các hoạt động xúc tiến thương mại như hiện tại.
Đồng thời cần có tổng kết đầy đủ để đưa ra các đánh giá cụ thể.
Không nên quy định về các tổ chức xúc tiến thương mại tại nước ngoài do các hội, tổ chức xã hội nghề nghiệp, tổ chức kinh tế thành lập.
Bởi vì cái luật này là luật quản lý nhà nước. Thế thì cái việc của các cái tổ chức này thì không nên đưa vào đây nó rất là phiền.
Nhất trí với nhiều ý kiến của các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng trước mắt chưa nên đưa quy định này vào dự luật.
Tuy nhiên, vẫn cần có cơ chế để khuyến khích các hội, tổ chức xã hội.
Nghề nghiệp, tổ chức kinh tế thành lập, tham gia tổ chức xúc tiến thương mại tại nước ngoài.
Tôi thấy là trước mắt á, cái luật này chưa có quy định một cái điều riêng cho cái tổ chức này như Chính phủ trình.
Nhưng sẽ có quy định một cái thêm trong một cái điều 108, thêm một cái khoản gì đó để khuyến khích cho các cái cơ quan.
Các tổ chức kinh tế, các hiệp hội ngành hàng là tổ chức những cái văn phòng đại diện, những cái.
Để xúc tiến thương mại cho cái ngành hàng mình, lĩnh vực mình ở nước ngoài theo đúng quy định.
Chứ không phải là nhà nước lập ra thêm một cái tổ chức nữa.
Liên quan đến các danh mục hàng hóa cấm xuất khẩu, cấm nhập khẩu được quy định tại Điều 11 dự thảo luật.
Các đại biểu thống nhất với quy định như trong dự thảo luật và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế.
Đó là giao chính phủ quy định chi tiết việc xây dựng và ban hành danh mục hàng hóa cấm xuất khẩu, cấm nhập khẩu.
Đồng thời phải quy định rõ danh mục hàng hóa.
Này phải phù hợp với cam kết quốc tế.
Thời gian còn lại, các đại biểu cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp.